Trong 15 ngày đầu tháng 1, cả nước đã chi 63 triệu đô la Mỹ, tương đương với 1.449 tỷ đồng để nhập khẩu 2.317 ô tô nguyên chiếc.
Trong số ô tô được đưa về, lượng ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống vẫn chiếm ưu thế với trên 1.900 xe, tiếp đến là ô tô tải với gần 300 chiếc và còn lại là các loại ô tô chuyên dụng khác.
Tính trung bình mỗi ngày có hơn 150 chiếc ô tô được nhập vào Việt Nam.
Trong năm 2019, Việt Nam tổng cộng nhập khẩu hơn 140.300 chiếc xe ô tô các loại, tăng đột biến tới 69,3% so với năm 2018.
Nguyên nhân chủ yếu là do nhu cầu của người dùng tăng cao, song song với đó là rào cản xe nhập khẩu từ Nghị định 116 đã được gỡ bỏ, khiến các hãng xe tích cực đưa các sản phẩm mới về nước.
Thái Lan vẫn tiếp tục là thị trường nhập khẩu ô tô lớn nhất của Việt Nam.